Trước diễn biến phức tạp, tại Hà Nội khi số ca mắc mới mỗi ngày liên tục thiết lập kỷ lục mới.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng khẳng định, hiện tại thành phố cũng chưa có phương án phong tỏa diện rộng vì tình hình vẫn đang trong tầm kiểm soát.
Tại hội nghị Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng đã có một số chỉ đạo trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Ông Đinh Tiến Dũng cho biết, Thành ủy, Ủy ban Nhân dân đã chỉ đạo tập trung tối đa cho tuyến cơ sở để phòng chống dịch, đặt y tế cơ sở là trọng tâm để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết số 128 NQCP của Chính phủ.
Ngành y tế phải có hướng dẫn về chuyên môn, nhất là trang thiết bị và con người cho các trạm y tế.
Từng phường xã thị trấn phải có phương án cụ thể để chuẩn bị cơ sở vật chất và nhân lực tương ứng với số lượng trạm y tế lưu động sẵn sàng triển khai khi số ca F0 tăng mạnh.
Nơi nào cần phải tổ chức thiết lập vận hành ngay, nơi nào chưa cần phải có tập huấn, diễn tập để khi có động lệnh là triển khai bố trí nhanh nhất.
Ông Đinh Tiến Dũng cũng nêu rõ, chúng ta phải quyết định tổ chức thực hiện theo hướng lấy y tế cơ sở làm nòng cốt để chiến thắng dịch bệnh.
Quá trình thực hiện vừa làm vừa đánh giá, rút kinh nghiệm để tổ chức diện rộng toàn thành phố.
Bí thư Thành ủy giao cho Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo toàn diện việc tổ chức các phương án bố trí trạm y tế lưu động, tăng cường năng lực y tế cơ sở, đáp ứng cấp độ dịch, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Trước mắt, Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố và Đảng đoàn Hội đồng nhân dân thành phố phối hợp tháo gỡ ngay các khó khăn vướng mắc về cơ chế.
Chính sách mua sắm vật tư, máy xét nghiệm, thiết bị y tế để tăng cường cho bệnh viện cấp huyện, nâng cao năng lực xét nghiệm, khắc phục việc trả mẫu chậm quá tải, xây dựng cơ chế chính sách trả thù lao cho lực lượng y bác sĩ về hưu, sinh viên ngành y được huy động.
Ông Đinh Tiến Dũng đề nghị toàn hệ thống chính trị từ thành phố xuống cơ sở và người dân thủ đô cần tiếp tục vào cuộc quyết tâm bảo vệ thủ đô trước dịch bệnh.
Đặc biệt là không để vì chủ quan trong những dịp lễ lớn như Noel, Tết Dương lịch mà làm lây lan dịch bệnh trên diện rộng.
Các phường xã, thị trấn tiếp tục phát huy mạnh mẽ vai trò của cả tổ, nhóm covid mười chín cộng đồng, hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Hiện tại thành phố cũng chưa có phương án phong tỏa diện rộng vì tình hình vẫn đang trong tầm kiểm soát, đặc biệt là khi mức độ tiêm phủ vaccine phòng COVID-19 đủ hai mũi khá cao.
Các quận huyện thị xã sẽ thực hiện các biện pháp theo nghị quyết số 128 nqcp của chính phủ để bảo đảm linh hoạt theo diễn biến của dịch và từng địa bàn cụ thể.
Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Liên quan đến việc những người dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố Hà Nội không được hỗ trợ kịp thời, đại diện CDC Hà Nội cho biết.
Hiện nay, lực lượng y tế tập trung xử lý mẫu xét nghiệm nhiều hơn trước đây nên mới dẫn đến tình trạng chậm xử lý những người nghi nhiễm trên địa bàn.
Nhiều ngày qua, Hà Nội trung bình mỗi ngày ghi nhận 1 ca mắc covid mười chín.
Nhiều quận huyện đang căng mình truy vết, ghi nhận ca mắc, dẫn đến tình trạng nhiều F0 test nhanh dương tính nhưng không được quận huyện hỗ trợ ngay.
Đơn cử là trường hợp gia đình 4 F tại Linh Đàm Hoàng Mai, mắc COVID-19 nhưng một tuần qua không được hỗ trợ.
Mới đây, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC, lý giải hiện nay, lực lượng y tế tập trung xử lý mẫu xét nghiệm nhiều hơn trước đây.
Số mẫu dương tính nhiều hơn trước nên phải làm cẩn thận, chắc chắn.
Phó Giám đốc CDC Hà Nội phân tích, do có nhiều mẫu dương tính, nhân viên y tế phải làm xét nghiệm 2 đến 3 lần mới có kết quả chắc chắn, do đó mới chậm hơn thông thường.
Trường hợp ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, không chỉ có CDC thực hiện, còn đơn vị khác xét nghiệm nữa.
Nếu CDC làm, thời gian sẽ đảm bảo, nhưng một số đơn vị khác làm thường sẽ chậm hơn.
Ông Tuấn cho hay, việc chậm trả kết quả xét nghiệm covid mười chín là do số lượng.
Mẫu tăng lên, số lượng mẫu dương tính nhiều nên sẽ chậm hơn thời gian trước.
Trước đây khi chưa ở trạng thái bình thường mới, CDC là 1.000 mẫu xét nghiệm tất cả đều âm tính thì rất nhanh.
Bây giờ là 1 mẫu mà 100 mẫu dương thì lực lượng chuyên môn sẽ phải làm lần hai, lần ba.
Khẳng định xong phải khử khuẩn rồi mới làm tiếp, chứ không chạy liên tục được.
Mẫu xét nghiệm dương tính nhiều thì sẽ mất thời gian hơn rất nhiều lần.
Chỉ tính riêng CDC Hà Nội, ngày làm vài nghìn mẫu xét nghiệm.
Ngoài CDC Hà Nội, một số quận huyện và bệnh viện thực hiện việc lấy mẫu và trả kết quả xét nghiệm.
Mỗi ngày Hà Nội xử lý trên 10 mẫu xét nghiệm, trong đó có cả mẫu cách ly, mẫu xét nghiệm lần 2, lần 3 tương đối lớn.
Trong trường hợp người dân test nhanh và nhận kết quả dương tính tại nhà.
Phó Giám đốc CDC Hà Nội khuyến cáo người dân vẫn phải tuân thủ nghiêm 5K.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng vẫn phải nhanh chóng xét nghiệm khoanh vùng xử lý các ổ dịch.
Ông Tuấn cũng chia sẻ thêm, hiện nay, người dân Hà Nội được điều trị cách ly theo dõi tại nhà.
Nên người dân yên tâm, khi có vấn đề gì hoặc tự xét nghiệm dương tính.
Phải liên hệ với lực lượng y tế để được hướng dẫn cụ thể.
Sẽ phải xử lý rác thải y tế riêng, rác thải sinh hoạt xử lý bình thường.
Mỗi quận huyện sẽ phải ký hợp đồng với công ty môi trường nào đó chịu trách nhiệm xử lý việc này.